Bộ Giao thông Vận tải cho biết, tổ tư vấn do bộ này thành lập theo chỉ đạo của Thủ tướng đã thống nhất.
Chọn phương án LT 03 lấy ý tưởng từ hình ảnh hoa sen cách điệu cho thiết kế sân bay Long Thành.
Trong báo cáo mới nhất vừa gửi Thủ tướng về kết quả làm việc của tổ tư vấn Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Bộ đã phối hợp với các cơ quan liên quan thành lập tổ tư vấn lựa chọn phương án thiết kế kiến trúc nhà ga Long Thành.
Tổ tư vấn gồm 26 chuyên gia đến từ các bộ ngành và hội nghề nghiệp chuyên ngành liên quan.
Theo đó, ngày 7 tháng 4, tổ tư vấn đã tiến hành bỏ phiếu lựa một trong ba phương án thiết kế kiến trúc.
Đã được Hội đồng thi tuyển kiến trúc cảng hàng không quốc tế Long Thành lựa chọn trước đó.
Thông qua bỏ phiếu, phương án LT 03 lấy ý tưởng từ hình ảnh hoa sen cách điệu của công ty tư vấn Hàn Quốc.
Hirim Architect and Planner đạt 13 phiếu chọn, tỷ lệ 59.